Và gia đình các nạn nhân tử vong. Hiện chưa thống kê thiệt hại về tài sản. Tin cập nhật về cơn bão số 8. Hồi 19 giờ tối nay ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 490 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 350 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 7 giờ sáng mai ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 113,0 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 250 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên. Từ vĩ tuyến 16,0 đến 22,0 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108,0 đến 119,0 độ Kinh Đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3. Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 8 có tên quốc tế là Kompasu, vào chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ, ban, ngành và các địa phương từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế để triển khai các biện pháp ứng phó với bão. Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, bão số 8 di chuyển nhanh và dự kiến đi vào Vịnh Bắc Bộ với sức gió cấp 8, giật cấp 10 vào rạng sáng ngày 14 tháng 10. Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã thông báo và hướng dẫn cho gần 54.000 tàu với khoảng 233.000 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh. 7 tỉnh gồm Quảng Ninh, Thái Bình, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam đã ban hành lệnh cấm biển. Theo Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, mặc dù việc ứng phó với bão số 7 được triển khai rất kỹ từ trung ương đến địa phương, nhưng vẫn xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và của. Do vậy không được chủ quan, mất cảnh giác.
bảy bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập công trình thủy lợi nhất là hồ đập sung yếu bảo vệ sản xuất nông nghiệp

Phục khi có sự cố. 4. Kiểm soát hướng dẫn phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính. 5. Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời diễn biến bão, mưa lũ để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó. 6. Bộ Công Thương chỉ đạo công tác vận hành đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở, thông tin kịp thời, bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp. 7. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, công trình thủy lợi, nhất là hồ đập sung yếu, bảo vệ sản xuất nông nghiệp. 8. Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc kiểm soát hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính. 9. Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo rà soát phương án ứng phó sẵn sàng triển khai lực lượng phương tiện, hỗ trợ thu hoạch lúa, hoa màu, sơ tán di rời dân cư, tìm kiếm cứu nạn, ứng phó và khắc phục hậu quả bão, mưa lũ khi có yêu cầu.
Bộ Công an phối hợp với chính quyền các địa phương và các bộ ngành có liên quan thông tin kịp thời, khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão lũ, sạt lở, chỉ đạo triển khai phương án hỗ trợ bảo đảm an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng, đưa tin kịp thời về diễn biến của bão, mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó để người dân biết chủ động phòng tránh. 12.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến thực tế, bảo đảm kịp thời hiệu quả, hạn chế thiệt hại, tổ chức các đoàn kiểm tra chỉ đạo, đôn đốc công tác ứng phó tại các địa phương.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Có 2.949 ca mắc tại 43 tỉnh thành phố, giảm 678 ca so với ngày hôm qua. Và đây cũng là số ca mắc mới thấp nhất trong vòng 2 tháng rưỡi qua.
Số bệnh nhân được công bố khỏi trong ngày là 1.347 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 786.095 ca.
Có 6 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. 12.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn.
Ngày qua, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 55,2 triệu liều.
Và trong ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 7 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều thuộc chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và đều đã được cách ly.
Còn tại thành phố Đà Nẵng thì trong chiều ngày hôm nay, thành phố đã tổ chức hai chuyến bay đón hơn 400 công dân là phụ nữ mang thai và bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh có nguyện vọng trở về Đà Nẵng. Toàn bộ kinh phí được thành phố tài trợ.
Đây là hai chuyến bay được thành phố Đà Nẵng tài trợ kinh phí để đưa đón các nhóm đối tượng là phụ nữ mang thai, người đi chữa bệnh đã xuất viện trong 6 tháng gần đây.
Thân nhân của những người đã mất vì Covid 19.
Về lo tổ chức tang lễ, người già 70 tuổi trở lên, nhóm đối tượng lao động tự do có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, học sinh, sinh viên, giáo viên và các y bác sĩ đã vào chi viện cho miền Nam.
Toàn bộ 403 người dân trên hai chuyến bay đã được xét nghiệm và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Trong vòng 24 giờ trước thời điểm lên máy bay. Ở thành phố Hồ Chí Minh hơn 5 tháng rồi, rồi kẹt về không được. Chị nay về rất là mừng gặp gia đình. Thì tốt quá, coi như chủ trương của nhà nước đưa ra như thế này thì.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng và Hội đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có sự phối hợp chặt chẽ, hướng dẫn và xây dựng phương án đón công dân về một cách an toàn, hiệu quả, tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh tại địa phương.
Những người mà tiêm đủ hai liều vaccine thì chúng ta tổ chức cách ly tại nhà và dưới sự giám sát của y tế, trung tâm y tế quận và phường xã và chính quyền địa phương.
Thì theo dõi tổ dân phố, khu dân cư và chúng ta thực hiện xét nghiệm 7 ngày và 14 ngày.
Đối với những người mà chúng ta tiêm mũi 1 được một mũi và những người dưới 18 tuổi thì chúng ta thực hiện cách ly tập trung.
Tại các cơ sở cách ly được Ủy ban nhân dân thành phố quyết định cách ly tập trung.
Thời gian tập trung cách ly ở đó là 14 ngày.
Chúng ta xét nghiệm 3 lần, 3 ngày chúng xét là một lần, 7 ngày ta xét là một lần và 14 ngày xét nghiệm một lần.
Trong đợt này, đa số người dân đã được tiêm đủ hai liều vaccine phòng Covid-19 và sẽ thực hiện cách ly tại nhà.
tám mươi sáu người thuộc kiện cách lây tập trung
Tất cả các trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ được giám sát và theo dõi sức khỏe chặt chẽ trong vòng 14 ngày.
Từ ngày 10 tháng 10 vừa qua, các hãng hàng không đã mở lại đường bay giữa một số địa phương với nhau.
Trong đó có đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Điều này đã tạo thuận lợi cho nhiều người dân trong việc đi lại.

Có thể di chuyển bằng phương tiện tàu bay, hành khách cần phải chuẩn bị các loại giấy tờ cụ thể.
Và các loại giấy tờ đó là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phản ánh của phóng viên thời sự tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sau gần 3 tháng chờ đợi, anh Dương Thanh Tùng mới có thể di chuyển từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để có thể thực hiện tiếp các dự án công việc của mình còn dang dở.
Để có thể thuận lợi lên tàu bay, trước khi đi, anh đã tìm hiểu và chuẩn bị các loại giấy tờ cần thiết.
Hà Nội Hồ Chí Minh là đường bay khá quan trọng và nó rất là thiết thực cho công ty chúng tôi để triển khai các cái dự án ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đi thì tôi cũng kiểm tra các cái thông tin ở trên mạng và đã chuẩn bị theo đúng các cái hướng dẫn của các nhà chức năng.
Đó là chuẩn bị cái giấy xét nghiệm và cái chứng chỉ tiêm hai mũi vaccine.
Chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ tùy thân.
Như là chứng minh thư và căn cước công dân.
Và khai báo y tế đầy đủ trên trang tờ khai y tế.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp như hành khách này.
Vì thiếu giấy chứng nhận đã tiêm vaccine nên có thể lịch trình di chuyển sẽ phải thay đổi.
Em bay vào Sài Gòn ấy mà giấy tờ em thiếu tiêm hai mũi mà em đang có bầu nên bị hoãn không được tiêm.
Nên em đang đợi bên quản lý người ta đến xem cho.
Em đang sợ không được bay. Đến thời điểm hiện tại thì.
Với các quy định thì hành khách thứ nhất là phải được tiêm hai mũi vaccine.
Và có xác nhận thẻ xanh ở trên sổ sức khỏe điện tử hoặc là PC Covid.
Hoặc là có thể là hành khách đấy đã có giấy chứng nhận là đã khỏi bệnh Covid trong vòng 6 tháng kể từ thời điểm bay đến địa phương.
Có thêm một cái chú ý nữa là cái tiêm mũi thứ hai là phải là trước khi bay là 14 ngày.
Một điểm nữa là hành khách cũng phải chuẩn bị, đó là khai báo y tế đầy đủ.
Phải có bản cam kết về phòng chống Covid theo mẫu của Bộ Giao thông Vận tải.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng khuyến cáo người dân nên nghiêm chỉnh thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi cư trú, hạn chế dừng và không tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú theo quy định cụ thể của từng địa phương.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường với sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai ngay quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.